Bộ Y tế đang dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người.
Trong đó thì đề xuất thêm đối tượng được cấp miễn phí thuốc kháng HIV.
Theo luật phòng chống nhiễm virus gây hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người HIV/AIDS số 64 năm 2006 của Quốc hội.
Người bị phơi nhiễm với HIV, bị nhiễm HIV do tai nạn rủi ro nghề nghiệp, người bị nhiễm HIV do rủi ro của kỹ thuật y tế.
Phụ nữ nhiễm HIV trong thời kỳ mang thai, trẻ em dưới 6 tuổi nhiễm HIV được nhà nước cấp miễn phí thuốc kháng HIV.
Tại dự thảo, Bộ Y tế đề xuất thêm đối tượng người nhiễm HIV trong trại giam, trại tạm giam cũng được cấp miễn phí thuốc kháng HIV.
Cũng theo dự thảo sẽ miễn phí tự nguyện xét nghiệm HIV cho phụ nữ mang thai.
Cụ thể, phụ nữ mang thai tham gia bảo hiểm y tế khi xét nghiệm HIV được quỹ bảo hiểm y tế chi trả.
Phụ nữ mang thai chưa tham gia bảo hiểm y tế khi xét nghiệm HIV được nhà nước hỗ trợ kinh phí.